Từ 0 giờ sáng mai, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội tương ứng với cấp độ được đánh giá.
Những ngày qua, tình hình dịch tại đây đã có nhiều tín hiệu rất tích cực khi mà số ca mắc và tử vong đang giảm dần.
Sau ngày 30 tháng 9, tp Hcm sẽ không cấp giấy đi đường nữa mà ứng dụng công nghệ thông tin vào kiểm soát để giảm phiền hà cho người dân, nhưng phải bảo đảm an toàn.
Thông tin được Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình đưa ra trong cuộc họp báo công bố chỉ thị mới về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố diễn ra vào sáng nay.
Cụ thể, sau ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không cấp giấy đi đường cho người dân nữa mà ứng dụng công nghệ thông tin để giảm phiền hà cho người tham gia giao thông nhưng vẫn phải bảo đảm an toàn.
Về phương án ứng dụng công nghệ thông tin, người dân khi đi đường phải sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID và ứng dụng y tế tp hcm.
Có thể hiện lịch sử tiêm vaccine.
Cho đến khi mà ứng dụng PC Covid chính thức được hoạt động. Trường hợp không có mã QR, người dân phải xuất trình giấy tờ chứng minh là F0 đã khỏi bệnh dưới 180 ngày, đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Bên cạnh đó, thông tin từ cuộc họp sáng ngày 30 tháng 9 cũng chỉ rõ người dân không được tự ý sử dụng phương tiện cá nhân rời khỏi địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu thực sự cần thiết phải ra khỏi thành phố, người dân cần thực hiện theo quy định của Sở Giao thông Vận tải.
Phương tiện cá nhân sẽ không được phép đi qua các chốt kiểm soát liên tỉnh.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, công tác phòng chống dịch của thành phố đã đạt được nhiều kết quả rất quan trọng.
Chính vì thế, thành phố sẽ tiếp tục tăng cường kiểm soát phòng chống dịch trên địa bàn, ưu tiên bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Củng cố phục hồi hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, từng bước khôi phục và phát triển kinh tế xã hội an toàn, hiệu quả.